Về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy. Theo nội dung vụ án, rạng sáng ngày 23 tháng 3 năm 2018, chung cư Carina xảy ra cháy nghiêm trọng khiến 13 người tử vong, 72 người bị thương và tài sản thiệt hại hơn 126 tỷ đồng. Chiều nay, Viện Kiểm sát đã đề nghị mức án đối với Nguyễn Văn Tùng và Nguyễn Quốc Tuấn. Theo đó, Nguyễn Văn Tùng bị đề nghị 8 đến 9 năm tù, Nguyễn Quốc Tuấn bị đề nghị 7 đến 8 năm tù. Phiên tòa tiếp tục bước vào phần tranh luận. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật diễn biến phiên tòa trong các bản tin tiếp theo trên truyền hình Công an Nhân dân. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Trị vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Trần Văn Hoài, trú tại xã Cam Thành, huyện Cam Lộ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Trước đó, trong thời gian từ tháng 6 năm 2023 đến tháng 7 năm 2023, Hoài cùng Nguyễn Thị Thuận đưa ra thông tin về việc có quen biết với nhiều người ở Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Quảng Trị, có thể làm được tất cả các loại giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau khi có được lòng tin của người dân, các đối tượng đã liên hệ với một đối tượng khác để làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất nhằm thực hiện hành vi lừa đảo.
Bằng thủ đoạn này, hai đối tượng đã chiếm đoạt của một nạn nhân trú tại khu phố 9 thị trấn Cam Lộ, huyện Cam Lộ.
Số tiền 530 triệu đồng. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Cho vay với lãi suất lên đến gần 240% một năm, Lâm Văn Cảnh trú tại phường 7 thành phố Trà Vinh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh khởi tố, bắt tạm giam.
Trước đó, từ tin báo của người dân, qua số điện thoại đường dây nóng của Giám đốc Công an tỉnh, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh tiến hành xác minh và có đủ cơ sở xác định.
Lâm Văn Cảnh cho nhiều người vay tiền với lãi suất từ 13,8% một tháng đến 19,8% một tháng, tương đương với 166 đến 238% một năm, vượt lãi suất theo quy định từ 8,3 cho đến 11,9 lần.
Qua đó, Cảnh thu lợi bất chính số tiền gần 200 triệu đồng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lâm Đồng vừa phối hợp với Công an huyện Đức Trọng.
Bắt quả tang hai em học sinh chế tạo pháo nổ theo công thức trên mạng rồi đem đi bán kiếm lời trên địa bàn.
Hai em bị lực lượng trinh sát phát hiện khi đang đi giao pháo cho khách.
Tiếp tục kiểm tra nơi ở, cơ quan công an phát hiện thu giữ tổng cộng 26 viên pháo nổ tự chế, 18 viên pháo nổ với trọng lượng hơn 1,5 kg và một hộp nhựa chứa các nguyên liệu để chế tạo pháo.
Làm việc với cơ quan công an, hai học sinh khai nhận tự chế số pháo trên theo công thức trên mạng để bán kiếm lời.
Đáng chú ý là quá trình các em sản xuất pháo tại nhà nhưng gia đình cũng không hề hay biết.